Trong hai ngày 14 và ngày 15 tháng 11, Hội đồng Đối ngoại và Quốc phòng Liên minh châu EU nhóm họp tại Bruxelles, Bỉ với nhiều nội dung lớn cần bàn thảo về vấn đề an ninh quốc tế.
Dự kiến trong ngày 14 tháng 11, các quan chức EU sẽ thảo luận, đưa ra quyết định khởi động sứ mệnh huấn luyện, hỗ trợ quân sự cho Ukraine.
Nhiệm vụ sẽ được triển khai trong vài tuần tới tại Ba Lan và Đức, mục tiêu huấn luyện cho khoảng 15.000 binh sĩ Ukraine.
Chủ đề thứ hai được thảo luận là tình hình Tây Ban Căng.
Theo quan chức EU, châu Âu đang bên bờ vực của một cuộc khủng hoảng mới tại khu vực này, do đó các nước cần thảo luận cách tháo gỡ, tìm kiếm cách tiếp cận mang tính xây dựng.
Ngoài ra, hồ sơ hạt nhân Iran cũng được đưa vào chương trình nghị sự, trong đó có việc thảo luận về gói trừng phạt mới và việc khôi phục lại thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Cũng trong ngày 14 tháng 11, Liên minh châu Âu EU đã áp đặt trừng phạt đối với 29 cá nhân và 3 tổ chức của Iran.
Theo thông báo của EU, trong danh.
Những người bị trừng phạt có các thành viên cấp cao của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran và Bộ trưởng Nội vụ Iran Ahmad Vahidi.
Các biện pháp trừng phạt bao gồm đóng băng tài sản và cấm đi lại.